Thưa quý vị, tối 23 tháng 11, lực lượng thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiêu hủy thành công tổ ong vò vẽ có đường kính gần 1 mét tại Thảo Cầm Viên.
Để tránh gây nguy hiểm cho du khách đến tham quan.
Tại hiện trường, tổ ong vò vẽ nằm trên ngọn cây dầu cao hơn 30 mét, được hình thành khoảng nửa tháng nay.
Ông bay xuống phía dưới đe dọa đến những du khách đến Thảo Cầm Viên tham quan.
Nên ban quản lý đã đề nghị cảnh sát xuống xử lý.
Các chiến sĩ được trang bị đồ bảo hộ chuyên dụng để dùng xe thang để tiếp cận bao vây và xử lý tổ ong này để tiêu hủy.
Ong vò vẽ đốt gây sốc phản vệ, nổi mề đay, tay chân lạnh, mạch yếu, không có mạch và các biến chứng nguy hiểm như suy thận hoặc suy gan.
Độc tố của ong có thể gây tử vong sau 15 phút.
Loài này sau khi đốt không để lại vòi nên có thể đốt thêm nhiều người.
Tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng ong vò vẽ đốt dẫn đến tử vong.